Sáng nay, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức lễ kỷ niệm 113 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an, dự lễ kỷ niệm có Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thiếu tướng Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng.
Và Công tác Chính trị, trưởng ban Phụ nữ Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong đã chia sẻ và gửi lời chúc mừng.
Lời cảm ơn sâu sắc tới tất cả các cán bộ, nhân viên nữ vì những đóng góp của chị em.
Trong sự phát triển chung của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng thời, mong muốn các chị em phụ nữ phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết.
Sự tự tin sáng tạo trong các lĩnh vực công tác chuyên môn.
Tại lễ kỷ niệm, nhiều hội viên đã được trao kỷ niệm chương vì sự tiến bộ của phụ nữ.
Và bằng khen vì có những thành tích xuất sắc trong công tác chuyên môn.
Và các phong trào hoạt động của Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.
Và Hội Phụ nữ Bộ Công an nói chung.